Hội thảo phát triển cà phê đặc sản Việt Nam.
Triển lãm ảnh nghệ thuật với chủ đề Văn hóa cà phê Việt Nam và lịch sử cà phê thế giới.
Đặc biệt, trong 4 ngày diễn ra lễ hội, toàn bộ người dân du khách sẽ được thưởng thức cà phê miễn phí. Mới đây.